Theo quyết định số 64 ngày 22 tháng 4 năm 2003 của Thủ tướng Chính phủ.
Làng nghề tái chế nhựa Minh Khai thuộc tỉnh Hưng Yên nằm trong danh mục các cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Tuy nhiên, qua nhiều năm thì vấn đề ô nhiễm môi trường ở làng nghề này không những chưa được cải thiện mà ngày càng ô nhiễm nghiêm trọng hơn.
Hoạt động sản xuất tái chế nhựa hiện nay tại làng nghề Minh Khai đường diễn ra hàng ngày với khối lượng khoảng 600 đến 750 tấn một ngày.
Chất thải rắn phát sinh trong quá trình thu mua, tái chế phế liệu lên đến 60 65 tấn một ngày.
Không được thu gom xử lý theo quy định dẫn đến lượng rác thải phát sinh tồn đọng ở làng nghề khoảng 30.000 tấn, gây ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của nhân dân.
Thị trấn Nhục Quỳnh chúng tôi cũng chỉ đạo thôn thành lập tổ vệ sinh, thu gom rác thải để chuyển đi để tái chế, để xử lý ở các nơi khác.
Nhưng vì là hàng ngày dân là sản xuất.
Nhiều, cho nên cái nước thải, khí thải và chất thải đấy nó làm ảnh hưởng rất lớn đến người dân.
Thì đề nghị các cơ quan chức năng thì tạo điều kiện giúp đỡ thôn Minh Khai, thị trấn Như Quỳnh chúng tôi là xây dựng lò xử lý rác thải để tạo điều kiện cho dân chúng tôi sản xuất hàng ngày, không ảnh hưởng đến việc sức khỏe.
Qua kiểm tra chấp hành pháp luật về bảo vệ môi trường năm 2017 của cơ quan chức năng.
Đối với làng nghề Minh Khai cho thấy làng nghề Minh Khai chưa xây dựng hương ước, quy ước đối với làng nghề gắn với bảo vệ môi trường.
Chưa thành lập tổ đội vệ sinh về bảo vệ môi trường, chưa có cán bộ chuyên trách về môi trường, chưa lập phương án bảo vệ môi trường đối với làng nghề trình cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Hầu hết các cơ sở sản xuất trong làng nghề không có các thủ tục về môi trường, lượng nước thải trong quá trình tái chế, rửa nguyên liệu và lượng rác thải không được thu gom xử lý theo đúng quy định.
Phần lớn các hộ làm nghề tái chế nhựa không có thiết bị phòng cháy chữa cháy và chưa được thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở.
Tới đây mà có làng nghề ba là tớ cũng muốn là tớ mua để tớ ra ngoài kia mở rộng thêm. Tớ cũng không muốn ở đây vì ở đây tớ chỉ muốn là nhà ở cho con cái cho nó sạch sẽ không thôi.
Cũng muốn mua để mở rộng ra ngoài kia cho nó thoáng, cho nó rộng rãi.
Từ thực trạng nêu trên, để xử lý triệt để ô nhiễm môi trường.
Ở làng nghề Minh Khai, tỉnh Hưng Yên cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức về vệ sinh môi trường, bảo vệ môi trường cho nhân dân.
Xử lý nghiêm những hành vi gây ô nhiễm môi trường, vận chuyển, nhập lậu phế liệu nhựa.
Như vậy làng nghề tái chế nhựa Minh Khai mới có điều kiện phát triển ổn định và bền vững.